Tháng 4 năm 2023, một vụ cướp ngân hàng xảy ra tại phòng giao dịch Vietinbank tại số 1 Đống Đa, phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau khi vụ cướp xảy ra, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng, công an quận Hải Châu và công an phường Thạch Thang đã có mặt tại hiện trường, thu thập thông tin liên quan đến vụ cướp.
Phương tiện và những cái biện pháp để cố gắng làm sao trong một thời gian nhanh nhất phải làm rõ được đối tượng để ổn định cái tình hình. Hình ảnh camera an ninh cho thấy đối tượng sử dụng xe máy hiệu Yamaha Noja Grande màu xám, mặc áo chống nắng dài của nữ, đeo khẩu trang và đội mũ kín mặt.
Sau khi bước vào ngân hàng, đối tượng dùng roi điện vào vật giống khẩu súng ngắn đe dọa.
Buộc bảo vệ phòng giao dịch đứng sát vào tường, đồng thời lấy đi cọc tiền tại một ô giao dịch. Sau đó.

Cướp ngân hàng đầu tiên xảy ra tại thành phố Đà Nẵng, nhận thấy mức độ manh động, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng trực tiếp chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Công an quận Hải Châu và cảnh sát giao thông công an thành phố cùng các đơn vị phối hợp vừa truy vết vừa chốt chặn tại các tuyến giao thông để truy bắt đối tượng, không để đối tượng chạy thoát và tẩu tán tang vật.